Trận lũ ống bất ngờ vào cuối tháng 10 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho đời sống và sản xuất của bà con nhân dân xã Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Mặc dù đã có sự vào cuộc tích cực của các cấp chính quyền địa phương, sự sẻ chia của các tổ chức cá nhân.
Thế nhưng vẫn còn rất nhiều khó khăn cần giải quyết để người dân nơi đây ổn định sinh hoạt và khôi phục lại sản xuất.
Bản Lằng, 2 tuần sau khi cơn lũ dữ đi qua, đìu hiu và vắng lặng, căn nhà sàn xiêu vẹo này may mắn còn trụ lại sau lũ.
Trong khi ba ngôi nhà khác ở xung quanh đã hoàn toàn không còn dấu vết.
Vậy nhưng chủ nhân của nó thì vẫn chưa hết bàng hoàng khi chính bà cũng bị cuốn trôi trong trận lũ trước nay chưa từng có.
Trôi hết nhà cửa, xong là quần áo, run cả người cả chân đi, ở không nổi nữa nữa. Chưa bao giờ không.
Lũ như thế này đâu.
Trận lũ đã khiến nhiều người dân lâm vào cảnh trắng tay khi nhà cửa và tài sản bị cuốn trôi.
Cùng với đó, hơn 60 hectare ruộng bị vùi lấp hoàn toàn trong bùn đất.
Nếu chỉ dùng sức người, phải mất nhiều năm những thửa ruộng này mới trở lại hiện trạng được như cũ.
Và nếu không lo được tiền để thuê máy xúc cải tạo thì sẽ phải rất lâu nữa bà con mới có thể trồng cấy trở lại.
Nhà tôi thì chắc chắn là năm nay chỉ khắc phục chỉ được tí kia thôi.
Còn bên này là chắc chắn là phải bỏ khoảng độ 3-4 năm mới khắc phục.
Được cái này khoảng nếu mà khắc phục hết được ruộng vườn nhà tôi đấy thì phải khoảng độ 5 năm đến 10 năm mới khắc phục được tất cả.
Chính quyền và người dân Nghĩa Đô đang nỗ lực chung tay để khắc phục hậu quả thiên tai, kiến thiết lại cuộc sống.
Nhưng có những thiệt hại nặng nề về cơ sở hạ tầng thì phải chờ sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Trong đó, việc khôi phục các công trình giao thông là cần thiết nhất đối với người dân lúc này.
Cầu ở bản Lằng này là trực tiếp là.
Ở đây có liên quan đến hai thôn bản.
Một là thôn Bản Lằng, hai là thôn Bản Đáp.
Thế còn ở xã bản địa có một cái thôn ở Minh Tiến nữa.
Hiện nay rất là khó khăn đường đi lại.
Cũng đề nghị là huyện, tỉnh cũng có sớm để khắc phục bước một.
Nhất là làm cái cầu tạm để cho người dân đi lại.
Thầy cô giáo rồi các cháu học sinh đến lớp.
Những vấn đề còn khó khăn sau lũ đang được địa phương này quan tâm thực hiện.
Tuy nhiên, để nhanh chóng ổn định đời sống và sản xuất.
Thì các cấp các ngành từ tỉnh đến xã cần đẩy nhanh tiến độ hỗ trợ kịp thời cho bà con.